các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ông Nguyễn Hồ Hoàng Vũ, Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng xuất nhập khẩu Exim Bank.
Chính sách lãi phí của thẻ tín dụng được ngân hàng xây dựng dựa trên thông lệ thị trường.
Xét đến yếu tố cạnh tranh và phù hợp với nhu cầu của khách hàng.
Trong vụ khách hàng nợ thẻ tín dụng gần 9 triệu thành nợ xấu hơn 8,8 tỷ.
Ông Vũ cho hay, theo quy trình xử lý nợ thẻ quá hạn, cán bộ phụ trách phải căn cứ vào quá trình nợ.
Để đề xuất lãnh đạo mức lãi phí phù hợp.
Mức phí này cần được trình cấp lãnh đạo duyệt rồi mới gặp hoặc thông báo với khách hàng.
Ông Vũ nói, tuy nhiên trường hợp khách hàng Phạm Huy Anh, cán bộ thực hiện đã máy móc.
Chưa làm theo quy trình này.
Exim Bank đã làm việc với khách hàng để thống nhất cách xử lý hợp tình và hài hòa lợi ích đôi bên.
Lãnh đạo Exim Bank nói thêm rằng đây là trường hợp cá biệt từ trước đến nay.
Chắc chắn sẽ không có khoản nợ 8,8 tỷ đồng như vừa qua.
Trước đó, trong thông cáo báo chí phát ra cách đây một tuần.
Exim Bank khẳng định cách tính lãi phí là hoàn toàn phù hợp với thỏa thuận giữa họ và khách hàng.
Theo hồ sơ mở thẻ có đầy đủ chữ ký, ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Phía ngân hàng cũng cho rằng gần 11 năm qua đã nhiều lần thông báo và làm việc trực tiếp.
Tuy nhiên, khách hàng vẫn chưa có phương án xử lý nợ.
Cụ thể, ông Võ Minh Tuấn, Giám đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Chi nhánh tp hcm thông tin ngay sau khi biết vụ việc.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã chỉ đạo Exim Bank xác minh làm việc với khách hàng.
Và báo cáo về Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Ông Tuấn cho rằng ở đây mọi chú ý đều tập trung vào việc tính lãi có phù hợp hay không.
Và theo ông, với con số 8,8 tỷ thì nghe qua thấy không hợp lý.
Ông cũng cho biết, thực tế ngân hàng tính theo lãi kép, tức là lãi chồng lãi.
Và với thẻ tín dụng quốc tế, có nhiều ngân hàng tính lãi kép khi cung cấp gói sản phẩm này.
Còn với các gói sản phẩm vay thông thường, lãi sẽ tính trên số gốc.
Nếu có tiền lãi chậm thì tính thêm không quá 10% trên số lãi chậm trả.
Qua vụ việc này, theo ông Võ Minh Tuấn, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã chỉ đạo.
Các chi nhánh tín dụng giả soát lại các chủ thẻ, tìm hiểu xem khách hàng nào lâu không sử dụng thẻ.
Hay có tình trạng giống vụ việc trên để xử lý.
Mọi ngân hàng và các tổ chức tín dụng khi tư vấn các dịch vụ phải đầy đủ.
Minh bạch cho khách hàng sử dụng.
Bên cạnh đó, các nhà băng cần thông tin đến khách hàng về biến động số dư bằng email.
Tin nhắn hay các phương cách truyền thống để có sự tương tác thường xuyên.
Ông Tuấn bày tỏ, ngân hàng hoạt động trên chữ tín, nếu để xảy ra những sự việc như trên.
Sẽ ảnh hưởng đến uy tín của mình.
Hoạt động tín dụng ngân hàng cần thực hiện trên nguyên tắc thụ hưởng và chia sẻ lợi ích chung.
Thêm vào đó, Giám đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Tp hcm cho biết.
Ngoài Exim Bank, nhiều ngân hàng khác cũng áp dụng phương pháp tính lãi chồng lãi.
Ông Võ Minh Tuấn cho biết, hiện theo quy định tính lãi với các sản phẩm cho vay thông thường.
Không bao gồm cho vay qua thẻ tiến dụng quốc tế thì tính lãi dựa trên số gốc.
Nếu có lãi chậm trả thì tính thêm nhưng không quá 1% trên số tiền lãi chậm trả.
Nhưng quy định này không phù hợp với vay thẻ tín dụng.
Lý giải vì sao không có quy định trên đối với cho vay qua nghiệp vụ thẻ tín dụng.
Ông Tuấn đưa ra một ví dụ cụ thể.
Khi mua sản phẩm 5 triệu đồng, tùy theo ngân hàng mà khách hàng sẽ không trả lãi trong 30, 40, 55 ngày đầu.
Trong khoảng thời gian đã chi tiêu rồi, nếu vay thông thường phải trả lãi từ ngày chi tiêu.
Nhưng thẻ tiến dụng được ưu đãi không trả lãi từ 30 đến 55 ngày.
Nhưng nếu thời gian này không trả đầy đủ 5 triệu thì ngân hàng bắt đầu tính lãi cho số tiền chưa trả.
Lúc đó ngân hàng sẽ áp dụng lãi suất.
Hiện nay lãi suất cho vay qua nghiệp vụ thẻ tiến dụng giao động từ 20 đến 40%.
Với phương pháp tính lãi chồng lãi này, ông Tuấn cho biết không chỉ có Exim Bank.
Mà nhiều ngân hàng khác cũng đang áp dụng.
Ông Tuấn khuyến cáo người dân nếu có sử dụng các dịch vụ sản phẩm của ngân hàng.
Nên biết những tiện ích cơ bản cũng như những chính sách giá và phí của ngân hàng.
Trong khi đó, theo ông Nguyễn Hồ Hoàng Vũ, Phó Tổng Giám đốc Exim Bank.
Với vụ việc này, thông thường cán bộ xử lý thẻ phải đề xuất mức thu lãi.
Báo cáo lãnh đạo ngân hàng trước khi làm việc với khách hàng.
Ông Vũ cho biết, tuy nhiên cán bộ của chúng tôi đã qua máy móc, khi gửi thông báo đến khách hàng.
Mà chưa thực hiện việc đề xuất và báo cáo lên lãnh đạo ngân hàng trước khi làm việc với khách.
Cũng theo ông Vũ, sáng ngày 19 tháng 3, Exim Bank đã gặp khách hàng và trao đổi về vụ việc.
Theo đó, các bên đã thống nhất giải quyết vụ việc, làm sao đảm bảo quyền và lợi cho đôi bên.
Chắc chắn ngân hàng và khách hàng đã thống nhất số lãi đảm bảo hài hòa giữa đôi bên.
Bên cạnh đó, việc để một khoản nợ thẻ tín dụng kéo dài 11 năm.
Cũng khiến giới ngân hàng đặt câu hỏi về quy trình của Exim Bank.
Ngoài việc gửi văn bản, thông thường các nhà băng sẽ nhắn tin cũng như có nhân sự để gọi điện nhắc nợ liên tục.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, trước đó khách hàng ở Quảng Ninh được cho là có phát sinh nợ thẻ tín dụng 8.554.600.
Đồng từ hai giao dịch thẻ tiến dụng Exim Bank Mastercard vào năm 2013.
Từ đó đến nay, anh chưa từng thanh toán nợ gốc lẫn lãi cho ngân hàng Exim Bank.
Tại thời điểm 31 tháng 10 năm 2023, theo thông báo nhắc nợ của Exim Bank.
Tổng số tiền mà anh Phạm Huy Anh đang nợ tại ngân hàng này là 8 tỷ 838 triệu 869.549 đồng.
Trong đó nợ gốc 8.554.625 đồng và nợ lãi là 8 tỷ 830 triệu 314.924 đồng.
Anh Huy Anh cho biết bản thân không hề vay tín dụng số tiền 8,5 triệu đồng tại ngân hàng Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Theo anh Huy Anh, năm 2012, qua một người bạn, anh đã nhờ một nhân viên nam không nhớ danh tính.
Của ngân hàng Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh làm thẻ tiến dụng.
Lúc này nam nhân viên ngân hàng yêu cầu anh ký trước vào hợp đồng mở thẻ và nhận thẻ.
Sau đó anh này đưa cho anh Huy Anh một chiếc thẻ thường với lý do thẻ tiến dụng đang gặp trục trặc.
Vì nghĩ không làm được nên anh Huy Anh không để ý tới nữa.
Năm 2016, anh có nhu cầu đi vay vốn ngân hàng thì được thông báo bản thân có nợ xấu tại ngân hàng Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Trong vụ nợ thẻ tín dụng từ 8,5 triệu đồng, sau 11 năm tăng lên 8,8 tỷ tại ngân.
Exim Bank. Nhìn toàn cảnh sự việc, có thể thấy quy trình phát hành, giao nhận, sử dụng thẻ tín dụng.
Và quy trình xử lý nợ của ngân hàng đang bộc lộ nhiều vấn đề đáng lưu ý.
Vậy phát hành và sử dụng thẻ tín dụng nói chung sao cho an toàn, chặt chẽ, đúng đối tượng.
Cũng như việc xử lý nợ phát sinh, nợ quá hạn thẻ tiến dụng sao cho đúng quy trình.
Đảm bảo quyền lợi của cả khách hàng lẫn ngân hàng.
Về quy trình phát hành thẻ tín dụng, trao đổi với phóng viên báo Lao động.
Chị Nguyễn Huyền, trưởng phòng giao dịch một ngân hàng tại Hà Nội cho biết.
Điều kiện mở thẻ tín dụng tùy thuộc vào khẩu vị rủi ro của từng ngân hàng.
Chẳng hạn có ngân hàng khách hàng phải có tài sản đảm bảo và thẩm định như một khoản vay.
Trong khi đó, một số ngân hàng khác chỉ cần có sao kê lương là khách hàng đã đủ điều kiện để mở thẻ.
Sau khi thẻ được phát hành, quá trình giao nhận thẻ cũng phải được tiến hành chặt chẽ.
Tại thời điểm giao thẻ cho khách hàng, cán bộ ngân hàng phải xác minh thông tin người nhận.
Phù hợp với thông tin hồ sơ phát hành thẻ và khách hàng phải ký xác nhận biên lai giao nhận.
Để kích hoạt sử dụng thẻ, khách hàng trực tiếp gọi điện đến trung tâm chăm sóc khách hàng.
Bằng số điện thoại đã đăng ký trước đó để xác minh thông tin và kích hoạt thẻ.
Hoặc trực tiếp kích hoạt thẻ trên app ngân hàng của khách hàng.
Thế nhưng chị Huyền nhận định cũng có yếu tố rủi ro trong phát hành giao nhận thẻ.
Đôi khi không thể kiểm soát hết được.
Cá nhân tôi đánh giá nếu tồn tại yếu tố rủi ro thì chỉ trong trường hợp khách hàng làm mất thẻ.
Chứ để kích hoạt sử dụng được thẻ tín dụng không phải là dễ.
Một vấn đề nữa là khi làm hồ sơ phát hành thẻ, cán bộ ngân hàng phải tư vấn rõ ràng cho khách.
Về các loại chi phí phát sinh, cách tính lãi hoặc trong trường hợp chậm trả nợ gốc.
Lãi sẽ phát sinh như thế nào, rủi ro ra sao, để người dùng nắm rõ và có trách nhiệm trả các khoản nợ đến hạn.
Tránh phát sinh nợ xấu.
Theo chị Huyền, đối với thẻ tiến dụng, khi phát sinh dư nợ thẻ.
Thông thường sẽ có một ngày nhất định trong tháng để thanh toán.
Quá ngày này sẽ được tính là nợ quá hạn và khoản nợ sẽ nhảy nhóm.
Quá hạn 10 ngày nhảy nhóm từ 1 lên 2, lúc này ngân hàng phải bắt đầu xử lý.
Chị Huyền cho hay, trường hợp nợ quá hạn 360 ngày thì khoản nợ sẽ nhảy lên thành nợ nhóm 5.
Lúc này ngân hàng phải trích dự phòng rủi ro 100% cho khoản nợ này.
Khi đã được xếp vào nợ nhóm 5, ngân hàng sẽ phải hạch toán khoản nợ ra nợ xấu ngoại bảng.
Để theo dõi, đôn đốc và gốc lãi sẽ dừng ở đây.
Nếu không xử lý rủi ro, không đẩy ra nợ xấu ngoại bảng.
Thì lãi sẽ trồng lên gốc, lâu dần khoản nợ sẽ tăng lên rất cao.
Vị trưởng phòng này cũng cho biết, trong quá trình xử lý nợ.
Theo quy định hướng dẫn của chúng tôi, nếu khách hàng quá hạn thanh toán.
Thì chúng tôi buộc phải liên hệ với khách hàng mọi lúc mọi nơi bằng mọi cách.
Tìm đến địa phương để xác thực xác minh, tìm người nhà, người thân, tìm đến cơ quan làm việc.
Phải nhắc nợ thường xuyên, phải ăn ở nhà khách hàng.
Trong vòng một năm đầu, việc xử lý nợ phải sốt ráo và quyết liệt.
Chị Huyền cũng khuyến cáo người dùng nên theo dõi sao kê thẻ tín dụng hàng tháng do ngân hàng gửi.
Hoặc kiểm tra những kênh khác như app ngân hàng, website ngân hàng.
Để theo dõi các khoản chi tiêu, thanh toán cũng như khoản vay.
Nếu bỏ bẵng thẻ quá lâu không sử dụng hoặc không đăng ký biến động số dư qua tài khoản.
Không sử dụng app, không sử dụng email thì có thể khách sẽ không theo dõi được những thông tin này.
Và trường hợp này sẽ tiềm ẩn nhiều rủi ro cho khách hàng.